Tại thành phố Hồ Chí Minh, những ngày này, công tác di rời các hạng mục kỹ thuật thuộc tuyến Metro số 2 Bến Thành Tham Lương.
Đang được triển khai ngày đêm để sớm có mặt bằng sạch chuẩn bị cho khởi công dự án.
Giờ tại khu vực nhà ga S10 Phạm Văn Bạch thuộc tuyến metro số 2, Bến Thành Tham Lương.
Qua địa bàn quận Tân Bình, công nhân kỹ sư tất bật thi công hạng mục vừa cấp nước và thoát nước.
Thi công sắp xong ở trong cái phạm vi vỉa hè của cái hạng mục thoát nước rồi, và mình cũng đã làm được 50% khối lượng cho hạng mục cấp nước.
Và ở trong cái phần mà thi công được trong vỉa hè là mình sẽ còn khoảng 2 tuần nữa để mình sẽ hoàn thành cái khu vực này.
Kiểm tra trực tiếp tại 5 vị trí thi công di dời hạ tầng kỹ thuật, gồm hệ thống cấp thoát nước, công trình điện, viễn thông.
Chủ đầu tư dự án đánh giá khối lượng công việc đến nay là bảo đảm.
Tuy nhiên khó khăn sắp tới sẽ lớn hơn.
Khi việc thi công dời ra bên ngoài mặt đường, có mật độ lưu lượng phương tiện di chuyển đông.
Theo cái cấp phép của Sở Giao thông thì chúng tôi được phép thi công từ 8 giờ tối hôm nay đến 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Cái công tác thi công sẽ ngưng để giảm thiểu cái việc ảnh hưởng đến cái giao thông.
Tại cái vị trí này thì dự kiến từ nay đến cuối tháng 4, cuối tháng 5 sẽ hoàn tất thi công ở khu vực di dời này.
Và sau đó thì chúng tôi sẽ triển khai thi công ở phía giao lộ Phạm Văn Bạch.
Đến tiến về phía ga Tân Bình.
Đó là cái đoạn mà chúng ta phải thi công ở lòng đường, cái làn xe máy.
Thì sẽ tiếp tục thi công từ cuối tháng 5.
Từ nay đến cuối năm sẽ hoàn thành cái việc thi công di dời.
Hạ cắt tất cả công trình hạ tầng kỹ thuật tại cái vị trí nhà ga S10 này.
Theo chủ đầu tư tuyến metro số 2, 12 vị trí di dời hạ tầng kỹ thuật sẽ được hoàn tất từ nay đến cuối năm.
Làm tiền đề bàn giao toàn bộ mặt bằng sạch cho nhà thầu chính vào quý 2 năm 2025.
Cho đến nay toàn tuyến còn vướng mặt bằng.
Gần 50 trường hợp ở quận 3 và Tân Bình.
Các địa phương đang nỗ lực đến cuối quý 2 năm nay sẽ hoàn tất công tác này.
Metro số 2 Bến Thành Tham Lương có 9 nhà ga ngầm.
Nên công tác di dời hạ tầng kỹ thuật được đánh giá là phức tạp.
Ngày 10 tháng 5, Cục Hải quan Hà Nam Ninh tổ chức hội nghị đối thoại hải quan doanh nghiệp năm 2000.
Nhằm phổ biến chính sách pháp luật và giải đáp vướng mắc, kịp thời tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Hiện tại, Cục Hải quan Hà Nam Ninh có 1.335.
mùa một nghìn ba trăm ba mươi năm doanh nghiệp đăng ký làm thủ tục hải quan
Tính đến ngày 30 tháng 4, tổng kim ngạch xuất khẩu trên địa bàn quản lý của Cục Hải quan Hà Nam Ninh đạt 10,9 tỷ đô la Mỹ.
Tại hội nghị, đại diện Cục Hải quan Hà Nam Ninh đưa ra một số khuyến nghị.
Về những sai sót khi doanh nghiệp thực hiện thủ tục hải quan.
Và trực tiếp giải đáp những vướng mắc trong quá trình thực hiện.
Thời gian qua, ngành hải quan đã chủ động tích cực xây dựng mô hình hải quan số.
Hải quan thông minh cho phép doanh nghiệp khai báo thủ tục hải quan mọi lúc, mọi nơi, trên mọi công cụ.
Đồng thời tạo điều kiện để thời gian thông quan hàng hóa nhanh chóng, giảm chi phí logistics.
Tạo thuận lợi cho doanh nghiệp nâng cao năng lực cạnh tranh cho sản phẩm, hàng hóa Việt Nam.